Còn tại Thái Nguyên, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên đang tạm giữ đối tượng Trần Mạnh Dũng, sinh năm 1987, trú tại xóm 6, xã Phúc Thuận, thị xã Phổ Yên, có hành vi cướp tài sản và hiếp dâm.
Trước đó vào khoảng 14 giờ 20 phút ngày 25 tháng 8 năm 2015, Dũng vào nhà cháu gái sinh năm 1999 ở cùng xã, thấy cháu ở nhà một mình, Dũng đã bịt mặt bằng khẩu trang, lẻn vào phòng ngủ của cháu, dùng dao đe dọa cướp một điện thoại di động, sau đó trói hai tay cháu lại và thực hiện hành vi hiếp dâm.
Thực hiện hành vi đồi bại xong, Dũng nhắn tin đe dọa mẹ cháu gái không được làm to chuyện, rồi giấu chiếc điện thoại cướp được tại bãi chè sát nhà mình.
Sau một thời gian ngắn, cơ quan điều tra đã làm rõ Trần Mạnh Dũng là thủ phạm gây án và đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.